Phòng cháy chữa cháy cũng có mặt tại các điểm tập trung đông người, sẵn sàng xử lý các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn cho người dân đi lễ đầu năm, các tổ tuần tra đã liên tục được lực lượng cảnh sát cơ động, Công an thành phố Hà Nội triển khai.
Theo ghi nhận thực tế, chủ yếu các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, đối tượng vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên.
Là bố trí các tổ tuần tra ở trên khắp các địa bàn, khép kín trên địa bàn, phối hợp với các lực lượng khác như giao thông 113, đấy là kiên quyết trấn áp những hành vi vi phạm gây rối trật tự công cộng và những hành vi vi phạm pháp luật khác, phối hợp với các lực lượng để giải quyết theo quy định. Từng cán bộ chiến sĩ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm và sẵn sàng phục vụ chiến đấu. Và khi có yêu cầu phải có mặt kịp thời để xử lý những tình huống và tấn công trấn áp các loại tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự. Từ chập tối 30 Tết, cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Sơn La triển khai ra quân, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phối hợp cùng nhiều lực lượng khác có mặt khắp nơi trên các tuyến đường, khu vực diễn ra các hoạt động văn hóa văn nghệ.